Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 2, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiến hành niêm phong thu giữ 63 bình khí cười.
Bộ dụng cụ sử dụng shisha và phát hiện nhiều sai phạm khác tại cơ sở kinh doanh Beer Garden Pok Pok.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp Hcm.
Vào lúc 0 giờ 15 phút sáng ngày 6 tháng 2, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm.
Chủ trì phối hợp phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng hơn 100 cảnh sát cơ động bất ngờ đột kích vào cơ sở kinh doanh Beer Garden Pok Pok.
Tại địa chỉ 79A đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tại thời điểm kiểm tra có 411 người, trong đó có 82 người nước ngoài.
Kiểm tra các khu vực của quán bia, công an phát hiện có 63 bình khí cười, 17 hộp, 31 gói shisha.
Nhiều dụng cụ sử dụng shisha, 6 kiện rượu.
Cơ sở này không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số bình khí và số rượu trên.
Nên cơ quan công an tiến hành thu giữ xử lý theo quy định.
Qua kiểm tra bước đầu xác định, cơ sở này vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vi phạm vào hoạt động kinh doanh quá thời gian quy định.
Kinh doanh hàng hóa có điều kiện nhưng không có giấy phép kinh doanh.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an tp hcm cũng nhanh chóng sàng lọc.
Và đưa những người có liên quan về trụ sở công an làm việc.
Qua test nhanh phát hiện 20 người dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.